Mưa to đã làm thiệt hại về nhà ở, diện tích hoa màu, đường giao thông, đường điện tại địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Trước những thiệt hại đó, Đảng ủy chính quyền các cấp ở Lục Yên đã huy động các lực lượng giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lục Yên, toàn huyện có 14 nhà dân bị hư hỏng.
Hectare diện tích cây nông nghiệp bị gãy đổ không thể phục hồi, hơn 4.000 con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Mưa lũ cũng làm 11 cầu bị hư hỏng, ước tính thiệt hại khoảng 2,4 tỷ đồng.
Chính quyền địa phương đã kiểm tra xác minh cụ thể thiệt hại và huy động nhân dân, lực lượng tại chỗ giúp đỡ các hộ dân bị ảnh hưởng thiên tai.
Với những tuyến đường bị sạt lở ta luy, các xã vận động nhân dân huy động máy móc khắc phục để bảo đảm giao thông đi lại thông suốt.